Tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng vẫn tiếp tục diễn ra tại nhiều địa phương khu vực miền Trung.
Đặc biệt là tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, khiến cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Tại xã Kỳ Tây, huyện Kỳ Anh, hơn 600 hộ dân sinh sống.
Người dân ngày ngày phải đi gánh từng xô nước mang về nấu ăn, giặt giũ.
Một số hộ đã khoan giếng nhưng mạch nước ngầm tụt giảm.
Chi phí khoan giếng lại tốn đến hàng chục triệu đồng nên đời sống lại càng khó khăn.
Không chỉ thiếu nước sinh hoạt, nắng nóng cũng đã làm khô hạn trên 111 hectare chè.
Của các xã Kỳ Hợp, Kỳ Tây, Kỳ Thượng, Kỳ Sơn, 30 hecta chè chết trắng.
Ông Lê Thái Công, thôn Tây Xuân, xã Kỳ Tây.
Có một mẫu chè mới trồng được một năm, nhưng nay diện tích chè đã chết một nửa.

Hơn một nửa. Thôn Tây Xuân là thôn Hồng Xuân đó là thôn là nằm trong cái địa bàn mà không có nước tưới.
Thì vừa rồi thì đã thống kê được là khoảng thiệt hại trên khoảng 70% là cây chè khoảng chết nắng.
Thì đến thời điểm này thì là đối với hai thôn này á.
Về sản xuất cây lúa thì một năm là mình chỉ là làm được một mùa.
Theo thống kê, huyện Kỳ Anh có gần 200 hecta lúa hẻ thu thiếu nước tưới, khô hạn.
Trong đó có 158 hectare bị thiệt hại trên 30%.
Toàn huyện có trên 400 hectare chè thì có hơn 100 hectare đã bị ảnh hưởng, thậm chí chết trắng.
Hiện tại, huyện Kỳ Anh đang tập trung mọi nguồn lực để đối phó với tình trạng hạn hán này.